Chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố nhóm thanh niên.
Gồm Nguyễn Văn Hải trú tại quận Cẩm Lệ và Đặng Công Lượng, Trần Văn Phú cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Về hành vi dùng hung khí chém người gây thương tích nặng.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh, 17 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu và ông Văn Anh Tú, 15 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Xảy ra tại quán internet nên Tú rủ thêm Hải, Lượng, Phú về nhà mình lấy dao và trở lại đó để trả thù.
Dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượng, Phú xông vào chém liên tục vào người Vĩnh.
Hậu quả Vĩnh thương tích 14%.
Sau khi gây ra vụ việc, cả nhóm bỏ trốn đi nhiều nơi và bị cơ quan công an triệu tập.
Riêng Phú và Tú vẫn đang lẩn trốn.
Trong quá trình điều tra, Hải và Lượm tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp xe máy tại các nhà dân, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Xác minh ban đầu, nhóm này đã thực hiện 14 vụ trộm xe máy các loại trên địa bàn quận Liên Chiểu và quận Cẩm Lệ.
Thu giữ 5 xe máy là vật chứng.
Hiện công an quận Liên Triểu đang tích cực truy tìm các đối tượng có liên quan khác.